Thì bà con thì cũng thấy là cái chuyện này làm thấy cũng có lợi, tự vì vận chuyển thanh long hàng hóa thì càng ngày càng nhiều, càng phát triển lên. Thì bà con cũng đồng lòng quyết tâm cùng nhà nước đã hỗ trợ là theo cơ chế 65-35.
Hiện nay trong thôn chúng tôi thì làm rất tiến hành làm rất nhiều con đường bê tông. Hiện.
Hiện nay bây giờ trong thôn mà đã làm xong là khoảng gần 3.000 km.
3 km đường bê tông rồi.
Trong đó 3 km đó thì nó là 12 tuyến đường lớn nhỏ trong thôn.
Trước kia ở đây là đường ổ gà ổ voi không.
Thì bà con vận chuyển cái vấn đề mà lúa thóc hay là hột thanh long rất khó khăn.
Nhờ như vậy thì bà con mới đóng góp.
Thì trong cái tháng 9 năm 2015 thì ở chính quyền địa phương đây mới phổ biến cho bà con.
Bà con 35, bà con nông dân 35, còn nhà nước 65 thì đã xây dựng con đường bê tông hôm nay.
Nhờ cái chủ trương đó mà bà con nông dân bữa nay lấy làm phấn khởi.
Bên cạnh đó, các tiêu chí văn hóa giáo dục môi trường cũng được hết sức quan tâm.
Những công trình như nhà văn hóa, nhà làm việc Ủy ban nhân dân xã đã và đang được hoàn thiện.
Văn phòng một cửa cũng được sửa chữa để đáp ứng nhu cầu của chính quyền cũng như người dân xã Hàm Hiệp.
Hiện nay, xã Hàm Hiệp đang hoàn tất thủ tục để chính thức được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Có thể nói, với những cách làm sáng tạo, sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Bộ mặt nông thôn mới của Bình Thuận có nhiều khởi sắc.
Nhận thức của đảng viên và cán bộ công chức từ xã đến thôn và người dân ngày càng đầy đủ hơn.
Về mục đích, ý nghĩa quan trọng của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Tạo được phong trào hưởng ứng rộng rãi và tích cực trong các tầng lớp nhân dân nông thôn.
Kinh tế xã hội ngày càng phát triển.
Văn hóa xã hội môi trường cảnh quan nông thôn có tiến bộ.
Đời sống nhân dân giữ được ổn định.
Một bộ phận được cải thiện so với trước.
Hộ nghèo giảm cơ bản đã xóa nhà tạm, nhà rột nát.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nông thôn cơ bản được bảo đảm.
tính đến hết năm hai nghìn mười sáu
Tỉnh Bình Thuận có 26 trên 96 xã đạt chuẩn về nông thôn mới.
Chiếm tỷ lệ 27.
Bình quân đạt 14,1 tiêu chí trên mỗi xã.
Không có xã dưới 5 tiêu chí.
Với những kết quả đã đạt được trong giai đoạn 1 của chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Sẽ là những tiền đề quan trọng để tỉnh tiếp tục có những bứt phá mạnh mẽ hơn trong giai đoạn 2 từ năm 2016 đến 2020 của chương trình. Được sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành và cái sự đồng tình.
từ năm hai nghìn mười sáu đến hai nghìn hai mươi của chương trình
Là đến nay là Hàm Hiệp là cũng đã vừa hoàn thành 19.
Trên 19 tiêu chí về bộ quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Và đã được Ủy ban nhân dân tỉnh là công nhận.
Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo cách quyết liệt.
Chỉ đạo xã ngoài việc triển khai công tác.
Củng cố ban chỉ đạo.
Thì ngoài ra còn tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Làm sao nhận thức của nhân dân.
Thực sự là người làm chủ.
Về công tác làm nông thôn mới trên địa bàn.
Vì vậy thì.
Qua cái quá trình tuyên truyền đó.
Thì thấy rằng nhân dân xã Hàm Hiệp.
Đã nhận thức một cách sâu sắc rằng.
Là mình là người chủ thật sự.
Về làm nông thôn mới trên địa bàn.
Và từ đó tập trung.
Làm thực hiện cái hiệu quả.
Những ngày này.
Trên những vườn thanh long bạt ngàn ở Hàm Hiệp.
Người dân vẫn miệt mài bên những trụ thanh long tươi tốt.
Những trái thanh long đỏ rực.
Đang được thu hái để chuyển đi khắp mọi miền đất nước.
Phục vụ cho nhu cầu dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.

Và đêm đêm.
Những khu vườn này lại rực ánh đèn.
Được người dân thắp lên để thúc những đợt thanh long khác.
Trổ hoa cho những vụ quả tiếp theo.
Và giữa những vườn thanh long lung linh.
Ánh đèn đó.
Là niềm vui, niềm tin vào một cuộc vươn lên.
Thoát nghèo bền vững.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy với sự đoàn kết nỗ lực của chính quyền.
Người dân, đặc biệt là việc lựa chọn.
Đúng tiêu chí thủy lợi.
Để mang tính đột phá trong xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh Bình Thuận đã tạo được những bước chuyển quan trọng.
Cho bộ mặt nông thôn của tỉnh.
Thủy lợi phát triển giúp hạn chế được thiệt hại của hạn hán.
Hình thành được các mô hình sản xuất.
Mang lại thu nhập cao cho người dân.
Vì vậy, người dân rất tin tưởng vào chương trình nông thôn mới.
Và tin tưởng vào công cuộc đổi mới.
Do Đảng ta khởi xướng lãnh đạo.
Đến đây, chương trình Nông thôn đổi mới.
Của truyền hình nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình nông thôn đổi mới.
Phòng Kinh tế Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.